Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Nam Sudan vào ngày 25 tháng 3 theo giờ địa phương.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 05 Công an Nhân dân.
tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Trung tướng Mohan Subramanian.
Tư lệnh quân đội phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc UNMISS.
Và Thiếu tướng Kautus Kapan, Phó Tư lệnh Cảnh sát phái bộ ANMIS.
Phó tư lệnh cảnh sát phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và tư lệnh quân đội phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Chào mừng, hoan nghênh, đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Nam Sudan.
Và phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan của Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Đánh giá cao những đóng góp của các sĩ quan công an Việt Nam đối với hoạt động gìn giữ hòa bình.
Góp phần chung tay duy trì môi trường hòa bình, ổn định vì hợp tác phát triển tại Nam Sudan.
Bày tỏ sẵn sàng ủng hộ, giúp đỡ, tạo điều kiện tốt nhất để các sĩ quan công an Việt Nam.
Tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao sự hỗ trợ của các cơ quan phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong đó có vai trò cá nhân của tư lệnh, phó tư lệnh cảnh sát phái bộ và quân đội phái bộ.
Đối với việc triển khai lực lượng công an Việt Nam tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang tiếp tục khẳng định chủ trương tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Của Việt Nam và Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, từ năm 2022 đến nay, Bộ Công an Việt Nam đã cử hai tổ công tác.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc theo hình thức cá nhân tại phái bộ Nam Sudan.
Dự kiến trong năm 2024, Bộ Công an sẽ tiếp tục cử mới sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ Nam Sudan và phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc khu vực Abyei.
Bên cạnh việc triển khai lực lượng theo hình thức cá nhân, thời gian qua, Bộ Công an đã đẩy mạnh.
Việc chuẩn bị triển khai lực lượng tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc theo hình thức đơn vị.
Hiện nay, Bộ Công an Việt Nam đang tổ chức đào tạo huấn luyện đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình số 1.
Đáp ứng tiêu chuẩn của Liên Hợp Quốc để sớm cử đơn vị này tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị tư lệnh quân đội và Phó tư lệnh cảnh sát phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện để các sĩ quan công an, quân đội Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại Nam Sudan hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đảm bảo an ninh, an toàn cho lực lượng Việt Nam.
Triển khai tại các phái bộ là ưu tiên hàng đầu.
Tại buổi làm việc, thông qua lãnh đạo cảnh sát phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thay mặt đoàn công tác, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao tặng cho Văn phòng Cảnh sát Tourist.
Nơi có Thiếu tá Đinh Mạnh Cường, sĩ quan công an Việt Nam vừa được bổ nhiệm vị trí trưởng văn phòng.
Một vali khám nghiệm hiện trường giao thông để làm phương tiện giảng dạy lĩnh vực bảo vệ và khám nghiệm hiện trường.
Cho cảnh sát địa phương, tặng một máy ảnh cho phòng truyền thống của trụ sở chính cảnh sát phái bộ.
Dịp này, trước sự chứng kiến của lãnh đạo phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về thăng cấp bậc hàm từ trung tá.
Lên thượng tá trước niên hạn đối với đồng chí Lương Thị Trà Vinh, sĩ quan Công an Việt Nam.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc vì những thành tích xuất sắc mà đồng chí Lương Thị Trà Vinh.
Đã đạt được trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại Nam Sudan.
Tiếp tục chuyến công tác, đoàn công tác đã đến thăm nơi ở của cán bộ chiến sĩ Việt Nam.
Tại căn cứ Tomping, thăm đơn vị cảnh sát Rwanda FPU3 và đơn vị quân cảnh Campuchia.
Tại các căn cứ của Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan.
Sáng ngày 26 tháng 3 theo giờ địa phương, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 05 về Công an Nhân dân.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cùng đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Trung tướng Atem Maron Bia, Tổng tư lệnh Cảnh sát Nam Sudan.
Tại buổi làm việc, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Và Trung tướng Athem Maron Bia, Tổng tư lệnh Cảnh sát Nam Sudan đã trao đổi sâu rộng.
Những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Nhấn mạnh, các sĩ quan công an Việt Nam từ khi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đều đã phát huy được những phẩm chất, năng lực, trình độ chuyên môn, thích nghi nhanh.
Với điều kiện và môi trường hoạt động của Liên Hợp Quốc, để lại nhiều hình ảnh tốt đẹp.
Về đất nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách và yêu chuộng hòa bình.
Về phần mình, Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, đoàn công tác của Bộ Công an đánh giá cao.
Sự hỗ trợ của Tổng tư lệnh Cảnh sát Nam Sudan, các cơ quan chức năng của Nam Sudan.
Đối với việc triển khai lực lượng Việt Nam tại phái bộ UNMISS, khẳng định Bộ Công an Việt Nam.
Luôn đặt nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn cho lực lượng triển khai tại các phái bộ là ưu tiên hàng đầu.
Thời gian tới, để nâng cao hiệu quả việc thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Đề nghị Tổng tư lệnh Cảnh sát Nam Sudan hỗ trợ một số nội dung như cập nhật tình hình an ninh chính trị.
Địa bàn Nam Sudan để cho các sĩ quan Việt Nam chủ động xây dựng kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, tăng cường hỗ trợ khi có những căng thẳng xung đột.
Về an ninh chính trị xảy ra tại địa bàn, tạo điều kiện cho các đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Về gìn giữ hòa bình đến thăm và làm việc tại Nam Sudan, phái bộ Nam Sudan.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn công tác Bộ Công an đã có buổi làm việc với ngài.
Wang Kong, Phó trưởng phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan ANMIS.
Ngài Quang Công, Phó trưởng phái bộ ANMIS, chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm của Thứ.
Trưởng Lương Tam Quang và đoàn đại biểu Bộ Công an, nhấn mạnh Liên Hợp Quốc đánh giá cao những đóng.
Góp của Việt Nam đối với các hoạt động gìn giữ hòa bình, qua đó khẳng định Việt Nam là một thành viên.
Tích cực có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế cũng như đối với sứ mệnh gìn giữ hòa bình.
Ngài Quang Công đánh giá rất cao những đóng góp của Việt Nam nói chung, của lực lượng công an Việt Nam.
Nói riêng trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan, nhấn mạnh các sĩ quan công.
An Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã nỗ lực hết mình và thể hiện sự chuyên nghiệp.
Trong thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ ANMIS, khẳng định Liên Hợp Quốc luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam nói chung.
Việt Nam nói riêng trong quá trình chuẩn bị lực lượng, hỗ trợ công tác huấn luyện cũng như quá trình triển khai các sĩ.
Quan ra thực địa. Ngài Quang Công cho biết, việc Bộ Công an triển khai lực lượng tham gia nhiệm vụ gìn.
Giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là minh chứng cho thấy vai trò và đóng góp ngày càng tăng của Việt Nam đối.
Với hòa bình, an ninh khu vực và toàn cầu, thể hiện sự chuyên nghiệp và tận tâm của lực lượng cảnh.
Sát Việt Nam cũng như sự sẵn sàng chia sẻ chuyên môn và kinh nghiệm của cảnh sát Việt Nam với các nước đang gặp.
Nhiều khó khăn như Nam Sudan. Qua đây, Phó trưởng phái bộ ANMIS Wang Công hy vọng sự hợp tác giữa Việt Nam.
Nói chung và Bộ Công an Việt Nam nói riêng với Liên Hợp Quốc sẽ ngày càng được tăng cường và mở rộng.
Trong tương lai. Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ vui mừng khi lần đầu tiên đến thăm và làm việc.
Tại phái bộ UNMISS, thay mặt đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Trân trọng cảm ơn ngài Quang Công đã dành thời gian tiếp đoàn, nhấn mạnh Bộ Công an Việt Nam xác định.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Góp phần hiện thực hóa các cam kết của Đảng và Nhà nước Việt Nam đã đưa ra với cộng đồng quốc tế.
Những đóng góp thiết thực của Việt Nam trong thực hiện nghĩa vụ một quốc gia thành viên đối với hoạt động.
gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, góp phần giải quyết các vấn đề an ninh, tạo dựng môi trường hòa bình.
Cho tái thiết và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang và ngài Wang Công đã trao đổi những vấn đề mà hai bên.
Cùng quan tâm, đánh giá cao sự hỗ trợ của các cơ quan phái bộ ANMIS đối với việc triển khai lực lượng.
Công an Việt Nam tại phái bộ ANMIS, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị lãnh đạo phái bộ ANMIS.
Ủng hộ Việt Nam trong việc cử đơn vị cảnh sát thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ, tạo điều kiện cho các đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam về gìn giữ hòa bình.
Thăm và học hỏi kinh nghiệm của các nước đang triển khai đơn vị cảnh sát gìn giữ hòa bình.
Tại phái bộ Nam Sudan tiếp tục có những hỗ trợ cụ thể về việc vận chuyển hàng hóa.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các sĩ quan Việt Nam trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại địa bàn.
Vào trước cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an đã rời thủ đô Juba của Nam Sudan để di chuyển.
Đến thủ đô Cairo, Ai Cập, kết thúc chuyến công tác làm việc tại Nam Sudan.